Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày 16 tháng 5, Tòa án Nhân dân huyện Định Quán, Đồng Nai mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Lê Dương, sinh năm 1991, ngụ tỉnh Lâm Đồng, Phó Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi và bị cáo Hoàng Văn Tính, sinh năm 1986, ngụ tỉnh Thừa Thiên Huế.
Làm chết 5 người, 4 người bị thương trên quốc lộ 20 hồi tháng 9 năm 2023.
Vụ việc từng gây rúng động dư luận bởi sự vô trách nhiệm của nhà xe cũng như tài xế gây ra vụ tai nạn giao thông kinh hoàng.
Nêu quan điểm buộc tội đối với các bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Định Quán cho rằng.
Hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến trật tự an toàn giao thông đường bộ, an ninh trật tự chung.
Bị cáo Hoàng Văn Tính, 38 tuổi, điều khiển xe ô tô không giữ khoảng cách an toàn.
Va chạm gây tai nạn giao thông rất nghiêm trọng.
Bị cáo Lê Dương, 33 tuổi, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Là người có thẩm quyền ký lệnh vận chuyển nhưng lại ký lệnh khống đưa cho nhân viên công ty.
Chứ không đưa trực tiếp cho tài xế tính.
Hai bị cáo không có tình tiết tăng nặng.
Bị cáo Dương có nhiều tình tiết giảm nhẹ, gia đình có công cách mạng đã nộp tiền bồi thường.
Căn cứ hồ sơ vụ án, diễn biến tại phiên tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Định Quán.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tính 12 đến 13 năm tù.
Bị cáo Lê Dương 2 năm 6 tháng đến 3 năm tù.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cũng đã nêu quan điểm.
Các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội, hành vi của các bị cáo đã xâm phạm.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ, trật tự an ninh trật tự chung.
Vì vậy, đề nghị hội đồng xét xử tuyên một bản án nghiêm, cách ly các bị cáo ra khỏi xã hội.
Một thời gian để vừa giáo dục vừa răn đe phòng ngừa chung.
Luật sư của hai bị cáo cũng đưa ra nhiều quan điểm để xin giảm nhẹ hình phạt.
Cụ thể, đối với bị cáo Tính, luật sư cho rằng đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án quá nặng.
Và chưa áp dụng tình tiết giảm nhẹ, khoan hồng đối với bị cáo.
Hành vi của bị cáo là hành vi vô ý, trong khi đó hoàn cảnh gia đình bị cáo khó khăn.
Vợ yếu, hai con nhỏ. Vì vậy, luật sư đề nghị áp dụng mức án dưới mức thấp hơn hình phạt.
Mà Viện Kiểm sát đưa ra. Đối với bị cáo Lê Dương, luật sư đề nghị hội đồng xét xử cho hưởng án tù treo.
Nói lời sau cùng, hai bị cáo gồm tài xế và con trai chủ nhà xe Thành Bưởi đều bày tỏ sự hối hận.
Đồng thời cúi đầu xin lỗi gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông thảm khốc.
Làm 5 người chết trên quốc lộ 20 và mong tha thứ. Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án vào ngày 20 tháng 5.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm, Tính khai ngày 30 tháng 9 năm 2023 có nhận lệnh vận chuyển.
Và khách tại đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, Tính không được kiểm tra nồng độ cồn và giấy phép lái xe do công ty đã kiểm tra.
Ở thành phố Đà Lạt vào chiều hôm trước. Tuy nhiên, thực tế khi xuất bến ở Lâm Đồng.
Tính chỉ được kiểm tra nồng độ cồn mà không kiểm tra giấy phép lái xe.
Sau đó Tính điều khiển xe chở 34 hành khách đến khu vực nội đô huyện Định Quán thì cảm thấy mệt mỏi.
Nên điều khiển xe mất kiểm soát, đụng vào đuôi xe tải phía trước gây tai nạn khiến 9 người thương vong.
Khi tai nạn xảy ra, Tính có sơ cứu hai người và rời khỏi hiện trường.
Tính khai lúc này do hoảng loạn nên đã mua bia để sử dụng rồi liên hệ xe công ty trở đến công an để đầu thú.
Kết quả xét nghiệm của bệnh viện sau tai nạn cho thấy nồng độ cồn trong máu của Tính.
Ở mức 3,35 mg trên một lít khí thở, vượt quá quy định cho phép.
Về việc đang bị công an tỉnh Lâm Đồng tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Tính cho biết đã không trình báo việc này với công ty.
Tính chỉ xin công ty nghỉ phép để xử lý giấy tờ xe.
Tính cũng trình bày thêm, từ cuối năm 2022 đã mua giấy phép lái xe giả trên mạng.
Và thường xuyên đem theo trong người, mục đích để đối phó khi bị kiểm tra.
Đến khi xảy ra tai nạn, bị cáo vẫn chưa sử dụng.
Và từ khi bị cảnh sát giao thông tước bằng lái xe đến khi gây tai nạn.
Công ty cũng không kiểm tra giấy tờ này.
Theo cáo trạng, Tính là tài xế hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Phường 4, quận 5, tp hcm do ông Lê Đức Thành làm giám đốc.
Ngày 30 tháng 9 năm 2023.
Tính điều khiển xe khách biển kiểm soát 50F 004.
Chở khách từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Đến khoảng 2 giờ 25 phút, khi đang di chuyển trên quốc lộ 20.
Xã Phú Vinh, huyện Định Quán do không giữ khoảng cách an toàn.
Xe của Tính tông vào đuôi xe tải biển kiểm soát 60C 3.
Đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau va chạm, Tính đánh lái sang trái qua phần làn đường chiều ngược lại.
Và tông trực tiếp vào xe khách 16 chỗ biển kiểm soát 86B.
Do anh NVC, 34 tuổi, ngụ tỉnh Bình Thuận.
Điều khiển khiến 9 người thương vong.
Cơ quan điều tra xác định trước đó Tính bị công an tỉnh Lâm Đồng.
Tước giấy phép lái xe hạng E từ ngày 5 tháng 8 năm 2023.
Đến hết ngày 5 tháng 11 năm 2023.
Còn bị cáo Lê Dương là phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Con trai ông Lê Đức Thành nên có thẩm quyền ký lệnh vận chuyển.
Trong hoạt động vận chuyển hành khách.
Tuy nhiên, Dương đã không kiểm tra giấy phép lái xe.
Đo nồng độ cồn mà vẫn.
Điều động tính lái xe khách trên.
Sau đó gây tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đến nay, công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Đã thực hiện bồi thường thiệt hại cho các gia đình nạn nhân.
Gần 2,7 tỷ đồng và 800 triệu đồng cho hai chủ xe bị hư hại.
Bóc trần hàng loạt vi phạm của nhà xe Thành Bưởi.
Liên quan đến sai phạm của nhà xe Thành Bưởi.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã thông báo.
Kết quả kiểm tra việc chấp hành các quy định kinh doanh.
và điều kiện kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Trong đó nêu ra hàng loạt vi phạm của nhà xe này.
Cụ thể về phương tiện và quản lý phương tiện.
Công ty không trích xuất được dữ liệu tổng hợp.
Về hồ sơ lý lịch phương tiện theo mẫu.
Từ phần mềm quản lý phương tiện nội bộ.
Không cập nhật đầy đủ quá trình hoạt động của phương tiện.
Vào lý lịch phương tiện, số chuyến trong tháng.
Số chuyến xe lũy kế trên phần mềm nội bộ.
Quản lý phương tiện của công ty.
Kiểm tra dữ liệu thiết bị giám sát hành trình.
Nhiều trường hợp lái xe vi phạm thời gian lái xe liên tục quá 4 giờ.
Và vi phạm thời gian lái xe làm việc trong ngày quá 10 giờ.
Một số trường hợp lái xe vi phạm như không sử dụng thẻ nhận dạng lái xe.
Để đăng nhập thông tin theo quy định.
Hoặc sử dụng thẻ nhận dạng của lái xe khác.
Để đăng nhập thông tin khi điều khiển xe ô tô chở khách.
Nhiều trường hợp phương tiện vi phạm vượt quá tốc độ.
Lần trên một tháng của một xe.
Về kiểm tra thiết bị hình ảnh từ camera.
Công ty không cập nhật thông tin họ và tên người lái xe.
Số giấy phép lái xe đối với một số phương tiện theo quy định.
Đối với quản lý lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Công ty không thực hiện theo dõi khám sức khỏe định kỳ lái xe.
Không cập nhật đầy đủ quá trình hoạt động của lái xe.
Vào lý lịch hành nghề lái xe vào phần mềm nội bộ quản lý nhân sự.
Với hợp đồng vận chuyển hàng hóa và giấy vận tải.
Hợp đồng vận chuyển hàng hóa của công ty chưa đầy đủ thông tin theo quy định.
Còn thiếu các thông tin về lái xe, thông tin về xe.
Thông tin về thực hiện hợp đồng và giá trị hợp đồng.
Giấy vận tải thiếu thông tin xếp dỡ hàng hóa lên xuống xe.
Hợp đồng vận chuyển hành khách du lịch lữ hành của công ty.
Không đảm bảo đầy đủ nội dung tối thiểu.
Danh sách hành khách kèm theo hợp đồng không đảm bảo đầy đủ nội dung.
Tổ chức đón trả khách thường xuyên lặp đi lặp lại hàng ngày.
Tại trụ sở chính, chi nhánh, văn phòng đại diện.
Vi phạm quy định điểm C khoảng 3 điều 7 và điểm C khoảng 3 điều 8.
Nghị định số 10 năm 2020 của Chính phủ quy định về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Trong khi đó, một số trường hợp kinh doanh vận tải hành khách.
Theo hợp đồng, kinh doanh vận tải khách du lịch mà không có hợp đồng vận chuyển.
Đối với các xe 29 chỗ vận chuyển hành khách đi từ các điểm.
Số 266, 272 và số 258 Lê Hồng Phong.
Phường 4 quận 5, tp hcm.
Người của công ty ký kết các hợp đồng vận chuyển hành khách du lịch lữ hành.
Bằng xe ô tô từ tỉnh Lâm Đồng đi thành phố Hồ Chí Minh nhưng chưa được người đại diện.
Pháp nhân công ty ủy quyền ký hợp đồng là không đúng quy định.
Hành trình vận chuyển, thời gian, các điểm đón trả khách.
Của một số phương tiện không trùng khớp giữa hợp đồng vận chuyển.
Và dữ liệu thiết bị giám sát hành trình diễn ra một số ngày.
Bộ phận quản lý, theo dõi các điều kiện về an toàn giao thông của nhà xe này.
Không thực hiện đúng quy trình đảm bảo an toàn giao thông của công ty xây dựng.
Không thực hiện đầy đủ các nhiệm vụ theo quy định của Nghị định số 10 năm 2000.
hai mươi của Chính phủ quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Và thông tư số 12 năm 2020 của Bộ Giao thông Vận tải quy định về tổ chức.
Quản lý hoạt động vận tải bằng xe ô tô và dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ.
Về lái xe và phương tiện gây tai nạn vào ngày 30 tháng 9 năm 2023.
Sở Giao thông Vận tải ghi nhận công ty có ký hợp đồng lao động không xác định thời hạn.
Đối với lái xe Hoàng Văn Tính, lái xe này được khám sức khỏe định kỳ.
Tuy nhiên, biểu mẫu khám sức khỏe của người này chưa được áp dụng theo đúng mẫu quy định.
Và không có số khám sức khỏe định kỳ của người lái xe.
Lái xe Hoàng Văn Tính có giấy phép lái xe hạng E đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn là 3 tháng, bắt đầu từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 5 tháng 11 năm 2023.
Nhưng lái xe này vẫn điều khiển phương tiện số 50F 00483 nhiều ngày trong tháng 9 năm
2023, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, đối với các hành vi vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Thanh tra sở sẽ tiến hành các thủ tục để xử phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời tiếp tục xác minh, làm rõ xử phạt vi phạm hành chính đối với các hành vi vi phạm của các lái xe.
Một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật được phát hiện thông qua kiểm tra.
Và không thuộc thẩm quyền xử lý của Sở Giao thông Vận tải.
Công an thành phố và các cơ quan chức năng có liên quan sẽ xem xét và xử lý theo quy định.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.